Sau gần một năm ứng dụng bán vé qua mạng thì việc chủ động đặt vé Tết đã được người dân lựa chọn nhiều hơn.
Tuy nhiên, ở Nghệ An, tỷ lệ hành khách mua vé tàu qua mạng chưa cao nên dễ xảy ra nguy cơ sốt vé vào dịp Tết.
Phản ánh sau của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Mặc dù chiến dịch bán vé Tết Đinh Dậu năm 2017 được ngành đường sắt khởi động từ ngày 1 tháng 10.
Nhưng tại Nghệ An rất ít người đăng ký.
Theo thống kê tại Ga Vinh, chỉ có khoảng 2% số lượng hành khách tại Nghệ An.
Thực hiện mua vé qua hệ thống điện tử.
Phần lớn người dân vẫn quen với việc đến các quầy vé ở ga để mua trực tiếp hoặc gọi điện qua đại lý để lấy vé. Lấy số máy là gọi theo luôn luôn. Nhắn dùm thôi chứ còn lên đây là lấy đặt dùm thôi. Chứ vâng, lấy mua luôn đó bà. Vẫn thuận lợi, nhanh chóng.
Năm nay, kỳ nghỉ Tết dự tính kéo dài 10 ngày nên ngành đường sắt đã lên kế hoạch cụ thể.
Theo đó, tổ chức thường xuyên 15 đoàn tàu thống nhất từ Sài Gòn, Vinh, Hà Nội và chiều ngược lại.
chỉ trong ba ngày
Ba ngày đầu, cả nước đã có trên 73.000 vé tàu Tết Đinh Dậu được khách hàng đặt mua.
Trong đó tại Nghệ An mới chỉ có 400 vé.
Tại ga Vinh, ngoài việc duy trì bán vé qua hệ thống website www.dsvn.vn, vnr.vn và vétàu.com.vn.
Vẫn tổ chức các quầy bán vé khi khách có nhu cầu.
Mua thế này thì tôi cảm thấy là hiện giờ là nó thoải mái và rất nhanh chóng, dễ dàng hơn trước nhiều.
Không, ngày Tết thì nó cũng nhộn nhịp hơn tí, nhưng mà có cái là tôi lại có số điện thoại của nhà ga thì nhà ga họ vẫn để dành vé vé cho thôi.
Theo dự báo, trong những ngày giáp Tết và sau Tết Đinh Dậu thì tình trạng khách hàng đến đặt vé tại ga Vinh sẽ tăng đột biến và có thể tạo nên sốt vé.
Vì theo tính toán của ngành đường sắt, trong dịp Tết năm ngoái tại Ga Vinh, bình quân mỗi ngày bán 8.400 vé, vẫn không đáp ứng đủ nhu cầu của hành khách.
Bởi vậy, ngành đường sắt khuyến cáo khách hàng nên có kế hoạch đặt vé trước, tránh tình trạng dồn vào những ngày giáp Tết.
Thế thôi, tức là do cái ngày Tết thì cái lượng đi lại nó tăng đột biến.
Cái cung có thể nó không đủ cầu vì là nó phụ thuộc vào nhiều yếu tố. Thì năm nay ngành đường sắt cố gắng sẽ đáp ứng cái phần lớn nhất để phục vụ bà con nhân dân về quê ăn Tết, đặc biệt.
Là hai tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh. Năm nay thì đường sắt cũng là tung hết tất cả các cái phương tiện sẵn có và phục vụ bà con nhân dân từ các cái tỉnh phía Nam để về quê ăn Tết. Việc triển khai bán vé tàu trước Tết 4 tháng của ngành đường sắt không chỉ làm giảm tình trạng sốt vé, chen lấn tại các nhà ga vào dịp Tết.
Mà với hình thức lấy vé qua mạng đã loại bỏ hoàn toàn vé chợ đen.
Mỗi hành khách đi tàu hiện nay chỉ cần đăng ký đúng thông tin cá nhân thì yên tâm đúng giờ cho hành trình của mình.